Giữa những đổi thay phát triển của cuộc sống, bếp củi hay còn gọi là cà ràng ông Táo dần được thay thế bằng bếp ga, bếp điện.
Tuy nhiên, làng nghề nắn cà ràng ông Táo ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vẫn tăng gia sản xuất.
Hàng hóa làm ra bao nhiêu, thương lái đến lấy trở đi tiêu thụ hết bấy nhiêu, thậm chí làm không kịp bán.
Dọc tỉnh lộ 953 từ thị trấn Phú Mỹ đến xã Phú Thọ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Những chiếc cà ràng ông Táo đủ kích cỡ xếp thành hàng, thành dãy trên đường, trong sân, dưới sàn nhà.
Đây chính là làng nghề nắn cà ràng ông Táo đã hình thành ở địa phương hơn nửa thế kỷ qua.
Cà ràng có rất nhiều loại, chia theo tỷ lệ kích cỡ và tên gọi như lò thượng, lò trung, lò hạ, lò ống khói.
Mỗi loại lò lại có cách làm khác nhau.
Nguyên liệu chính làm cà ràng là đất sét nhưng phải pha trộn giữa đất, cát với tỷ lệ thích hợp.
Nhờ vậy, danh tiếng cà ràng Phú Tân được nhiều nơi biết đến, ưa chuộng nên người làm nghề cũng có thu nhập khá hơn.
Và đặc biệt hơn cả, tất cả những khâu trọng yếu mang lại nét đẹp, cái hồn, nét duyên của chiếc cà ràng phải do chính người phụ nữ làm.
Bởi thế, làng nghề nắn cà ràng ông Táo còn tạo công ăn việc làm.